Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan tại Bangkok.
Trong ngày 1 tháng 8, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã cùng các Bộ trưởng Bộ Ngoại giao ASEAN.
Và các đối tác tham dự hội nghị bộ trưởng giữa ASEAN với Australia, Ấn Độ, Liên minh châu Âu EU, Hàn Quốc và Canada.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Australia, các nước ASEAN đánh giá Australia là đối tác lâu năm.
Là người bạn tin cậy của ASEAN, đã tích cực hợp tác hiệu quả, hỗ trợ ASEAN trong liên kết khu vực và xây dựng cộng đồng.
Cũng như trong thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin, ứng phó với các thách thức an ninh đang nổi lên.
Hai bên nhất trí thúc đẩy các ưu tiên hợp tác, khẳng định tiếp tục nỗ lực hướng tới nâng cấp Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Australia New Zealand.
Các bộ trưởng đã nhất trí thông qua kế hoạch hành động ASEAN Australia cho giai đoạn mới.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Ấn Độ, hai bên nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực như hợp tác biển và kinh tế biển xanh, công nghệ thông tin.
Thích ứng với cách mạng công nghiệp 4.0, y tế dược phẩm, phát triển nguồn nhân lực, kết nối phát triển hạ tầng.
Trong đó có kế hoạch kết nối mạng đường bộ cao tốc từ các nước ASEAN tới Ấn Độ. Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ.
tại hội nghị bộ trưởng ngoại giao asean ấn độ hai bên nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực như hợp tác biển xanh công nghệ thông tin kết nối phát triển hạ tầng
Hai bên ghi nhận việc EU đã phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do FTA với Singapore và ký kết FTA với Việt Nam.
Coi đây là những bước đi quan trọng giúp hai bên tiến tới xây dựng Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN EU trong tương lai.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Hàn Quốc, các nước ASEAN hoan nghênh Hàn Quốc tích cực triển khai chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc.
Tăng cường hợp tác với ASEAN trên ba trụ cột: hòa bình, thịnh vượng, con người.
ASEAN hoan nghênh đề xuất của Hàn Quốc thúc đẩy hợp tác lao động tay nghề cao và mở rộng các chương trình học bổng và đào tạo nghề dành cho các nước ASEAN.
Hai bên nhất trí nỗ lực sớm hoàn tất hiệp định dịch vụ hàng không ASEAN Hàn Quốc, gia tăng lượng khách du lịch lên 15 triệu người đến năm 2025.
Các bộ trưởng nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ chuẩn bị tổ chức hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ ASEAN Hàn Quốc tại Busan, Hàn Quốc vào cuối năm 2000.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Canada, hai bên nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực như chống khủng bố và bạo lực cực đoan.
Tội phạm xuyên quốc gia, mở rộng thương mại đầu tư, kết nối khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, bảo vệ môi trường, ứng phó thiên tai, biến đổi khí hậu.
Đào tạo nguồn nhân lực và gia tăng lượng khách du lịch giữa hai bên.
Hai bên cũng khẳng định cam kết củng cố hệ thống thương mại đa phương công bằng dựa trên luật lệ, tăng cường cơ chế đối thoại về thương mại giữa ASEAN và Canada.
Phát biểu tại các hội nghị nói trên, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam cùng các nước ASEAN làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ hợp tác thực chất hiệu quả giữa ASEAN với các đối tác trên các lĩnh vực thuộc quan tâm và lợi ích chung như trao đổi thương mại, đầu tư, kết nối, phát triển tiểu vùng.
Đào tạo, phát triển nguồn nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao, đáp ứng các yêu cầu của các nền kinh tế số, hợp tác biển, an ninh mạng, du lịch.
Về tình hình quốc tế và khu vực, Phó Thủ tướng khẳng định lại lập trường nguyên tắc của ASEAN, trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của tăng cường lòng tin.
Không quân sự hóa, kiềm chế, không sử dụng và đe dọa sử dụng vũ lực, tuân thủ nghiêm túc luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS 1982, thực hiện nghiêm chỉnh đầy đủ tuyên bố DOC và sớm hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC hiệu quả thực chất phù hợp với luật pháp quốc tế.